Những năm gần đây do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, đặc biệt là mùa khô hạn kéo dài và ngày càng khốc liệt.
Khiến nhiều diện tích cây trồng thiếu nước tưới nghiêm trọng, gây thiệt hại về kinh tế rất nặng nề.
Vì vậy, để nền nông nghiệp của Đắk Lắk nói riêng và các tỉnh Tây Nguyên nói chung phát triển bền vững.
Thì vấn đề bảo đảm nguồn nước tưới cây trồng được đặt ra hàng đầu và cấp bách hơn bao giờ hết.
Hiện nay, Tây Nguyên đang là cao điểm của mùa khô, với cái nắng nóng gay gắt làm cho cuộc sống của người dân đảo lộn.
Xã Cư Pui, huyện Crong Bông, một trong những địa phương đang bị ảnh hưởng nặng bởi khô hạn của tỉnh Đắk Lắk.
Cánh đồng lúa nước giờ trở thành đồng cỏ cho trâu bò ăn. Gia đình tôi có 2 hecta đất, trong đó có 3 sào ruộng và 7 sào cà, còn lại một sào là để trồng, 1 hecta là để trồng sắn. Trong tình hình 3 năm trở lại đây là hạn hán nặng, cho nên gia đình tôi đã khoan.
Vụ đông xuân 2019-2020, xã Cư Pui gieo trồng được 230 ha lúa.
Tuy nhiên đến nay đã có hơn 100 hectare bị cháy khô, số diện tích còn lại giảm năng suất 50%.
Ngoài diện tích cây lúa nước, trên địa bàn xã còn có 20 hectare ngô.
Hectare sắn, 1.100 hectare cây cà phê đang bị thiếu nước nghiêm trọng.
Nhiều vườn cà phê lá đã khô héo không thể kết trái. Trước tình.